Pháp cho phép nhân viên y tế mắc COVID-19 tiếp tục làm việc.
Trong bối cảnh ca mắc COVID-19 liên tục lập kỷ lục, Pháp cho phép nhân viên y tế nhiễm bệnh ít hoặc không có triệu chứng được tiếp tục điều trị bệnh nhân.
Theo AP, đây là biện pháp đặc biệt nhằm giảm bớt tình trạng thiếu nhân viên y tế tại các bệnh viện và cơ sở chăm sóc sức khỏe khác tại Pháp do sự gia tăng nhanh chóng của ca nhiễm biến chủng Omicron.
Các quy định mới đã được nêu chi tiết trong thông báo của Bộ Y tế Pháp gửi đến các bệnh viện, cơ sở chăm sóc sức khỏe và cơ quan y tế.
Biện pháp này sẽ được triển khai ngay trong tuần này. Đây là minh chứng cho thấy áp lực hàng ngày gia tăng đối với hệ thống y tế Pháp khi biến chủng Omicron đang hoành hành.
Theo Bộ Y tế Pháp, sự gia tăng mạnh mẽ ca mắc COVID-19 ở nước này gây ra nguy cơ lớn làm gián đoạn việc cung cấp dịch vụ chăm sóc.
Bộ Y tế Pháp cho rằng đây là biện pháp đặc biệt và mang tính tạm thời và sẽ được dỡ bỏ khi hệ thống y tế không còn tình trạng quá tải.
Hướng dẫn của Bộ Y tế Pháp cho hay, những nhân viên y tế nhiễm nCoV không nên tiếp xúc với những bệnh nhân chưa được tiêm chủng hoặc những người có nguy cơ bị bệnh nặng hơn với COVID-19.
Đồng thời, họ cũng phải hạn chế tương tác với đồng nghiệp và không được tham gia các hoạt động chung khi bỏ khẩu trang, như khi giải lao để ăn và uống.
Rủi ro từ quyết định này cũng rất lớn khi những nhân viên y tế mắc COVID-19 có thể lây nhiễm cho đồng nghiệp và bệnh nhân.
Tuy nhiên, chính phủ Pháp cũng đã có sự cân nhắc trước khi đưa ra quyết định, cho rằng cần phải duy trì hoạt động của các dịch vụ thiết yếu.
Đối với những người không nằm trong diện miễn trừ đặc biệt, các quy tắc kiểm dịch của Pháp yêu cầu cần phải tự cách ly ít nhất 5 ngày đối với những người đã được tiêm chủng đầy đủ và có kết quả xét nghiệm dương tính.
Đối với những người chưa được chủng ngừa, thời gian tự cách ly ít nhất là 7 ngày.
Các quy tắc cách ly tạo ra tình trạng thiếu hụt nhân viên trong nhiều lĩnh vực do chủng Omicron lây lan nhanh ở nhiều quốc gia.
Ở một số quốc gia, các biện pháp cách ly đã được rút ngắn, trong đó có cả Pháp.
Tuy nhiên, tại châu Âu, Pháp là quốc gia duy nhất cho phép các nhân viên y tế tiếp tục làm việc khi bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Ngày càng có nhiều dấu hiệu cho thấy biến chủng Omicron gây ra bệnh ít nghiêm trọng hơn, nhưng sự gia tăng ca nhiễm khiến số người đến bệnh viện gia tăng.
Do đó, các cơ sở y tế đã phải chịu áp lực quá tải giường bệnh trong khi thiếu hụt nhân viên y tế vì nghỉ việc do mắc COVID-19.
Theo các nhà chức trách bệnh viện ở Pháp.
Sự linh hoạt từ biện pháp mới trong thực hiện cách ly sẽ giúp bịt các lỗ hổng nhân sự trong lĩnh vực y tế.
Ca bệnh trung bình hàng ngày của Pháp đã tăng hơn gấp đôi so với một tuần trước.
Và quốc gia này đã báo cáo con số kỷ lục 271.686 ca nhiễm nCoV hôm ngày 4 tháng 1.
Hơn 20.000 người phải nhập viện vì mắc COVID-19 ở Pháp.
Bệnh nhân COVID-19 chiếm hơn 72% số giường ICU chăm sóc đặc biệt của nước này.
COVID-19 tới 6 giờ ngày 6 tháng 1, thế giới lập kỷ lục mới về số ca mắc.
Sẽ phê duyệt thêm ba loại vaccine.
Trong 24 giờ qua, thế giới ghi nhận thêm 1.549.518 trường hợp mắc COVID-19 và 5.362 ca tử vong.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu vượt 297 triệu ca, trong đó có trên 5,47 triệu người không qua khỏi.
Theo số liệu thống kê của trang mạng Worldometer.info, cập nhật đến 6 giờ sáng ngày 6 tháng 1 năm 2022 giờ Việt Nam.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu đã lên tới 297 triệu.
Ca, trong đó có 5 479 443 người tử vong.
Tiến trình mở cửa trở lại tại nhiều nước đang đối mặt với thách thức mới.
Đi kèm nguy cơ tái bùng phát dịch bệnh với sự xuất hiện và lây lan nhanh của biến thể Omicron.
Biến thể mới đang khiến đồ thị dịch COVID-19 đảo chiều, số ca mắc mới và tử vong tăng trở lại ở nhiều nơi.
Trong mấy ngày qua, số ca mắc bệnh và tử vong là đáng ngại và bất thường, những vùng dịch nóng nhất nằm ở châu Âu.
Dịch bệnh đang tái bùng phát ở châu Âu khi số.
Ca mắc mới tăng mạnh ở nhiều nước châu lục này.
Đây chính là tâm dịch hiện nay của thế giới.
Biến thể Omicron dự kiến chiếm chủ đạo số ca mắc tại châu Âu trong tháng này.
Nhiều nước chứng kiến sự bùng phát của biến chủng mới như Mỹ, Đức, Anh, Nga và Tây Ban Nha, số ca mắc mới vẫn cao.
Trong một ngày qua, Mỹ là nước có số ca mắc mới cao nhất, trên 800.000 ca.
Anh và Pháp cũng lần đầu tiên kể từ đầu năm 2021 chứng kiến trên 200.000 ca trên ngày.
Trong khi Mỹ cũng có số ca tử vong mới cao nhất thế giới với trên 1.800 ca.
Đại dịch sau 2 năm đến nay xuất hiện và lây lan ở 221 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các nước cũng ghi nhận trên 256 triệu bệnh nhân được điều trị khỏi.
Số ca đang điều trị tích cực là trên 33 triệu ca và trên 89.000 ca hiện nay trong tình trạng nguy kịch.
Ngày 5 tháng 1, thế giới có 112 quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận ca COVID-19 mới.
Quốc gia và vùng lãnh thổ có các ca tử vong vì dịch bệnh.
Trong bối cảnh có nhiều quốc gia ghi nhận số ca nhiễm mới ở mức cao chưa từng có.
Nhiều nước đã quyết định hủy sự kiện hoặc giới hạn hoạt động chào mừng năm 2022.
Do lo ngại về việc tụ tập đông người sẽ tạo cơ hội cho biến thể Omicron lây lan nhanh.
Với tỷ lệ tiêm vaccine ngừa covid mười chín tiếp tục tăng.
Nhiều nước trên thế giới đang lần lượt điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch.
Chuyển từ Zero Covid sang sống chung với Covid-19.
Tuy nhiên, việc xuất hiện biến thể mới Omicron đang làm chậm quá trình bình thường mới ở một số nước.
Và khiến thế giới đối mặt với nguy cơ một trận sóng thần COVID-19 mới.
Australia đã quyết định.
Giảm bớt các yêu cầu về xét nghiệm covid mười chín.
Trong bối cảnh hệ thống xét nghiệm của nước này đang phải căng sức đáp ứng nhu cầu của người dân.
Khi số ca nhiễm liên tục tăng cao.
Theo các quy định mới, những người có kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Rat dương tính với virus sẽ không còn bắt buộc phải làm thêm xét nghiệm PCR.
Yêu cầu xét nghiệm thường xuyên đối với tài xế xe tải cũng được dỡ bỏ.
Và hành khách nhập cảnh từ nước ngoài sẽ không cần phải lấy mẫu xét nghiệm nhiều lần.
Tại Israel, theo tính toán của giáo sư Iren Sigo.
Tại khoa khoa học máy tính và toán ứng dụng thuộc Viện Weizmann.
Số lượng bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron tại Israel cứ sau 2,5 đến 2,7 ngày lại tăng gấp đôi.
Báo cáo của giáo sư Sigo công bố ngày 5 tháng 1 cho biết.
Đà tăng nói trên là rất ổn định trong thời gian qua.
Cùng ngày, báo cáo của Bộ Y tế Israel cho biết.
Số ca mắc mới tại nước này đã tăng lên 11.978 ca.
Là mức cao kỷ lục kể từ khi đại dịch xuất hiện.
Tỷ lệ xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Là 6,65%, trong khi hệ số R đo tốc độ lây nhiễm cũng tăng liên tục lên 1,9.
Hiện vẫn còn 14% số người trên 20 tuổi tại Israel chưa đi tiêm phòng vaccine.
Khiến nhóm này chiếm tới 68% các ca COVID-19 nặng.
Tại châu Âu, kể từ ngày mười tháng 1.
Bỉ nới lỏng quy định về xét nghiệm COVID-19 và cách ly.
Theo đó, chỉ những người có triệu chứng nhiễm bệnh mới phải xét nghiệm PCR.
Những người có tiếp xúc nguy cơ cao nhưng không có triệu chứng.
Đã tiêm hai hoặc ba mũi vaccine ngừa covid.
trong vòng một năm
Trong vòng 5 tháng qua có kết quả xét nghiệm nhanh âm tính.
Sẽ không phải xét nghiệm PCR, không phải cách ly.